Với thủ tục là nhanh gọn, nhiều cá nhân tổ chức thường tìm đến các tín dụng đen.
Vì dễ tiếp cận vốn mà không cần phải chứng minh tài sản.
Tuy nhiên, cũng từ những dịch vụ kinh doanh tài chính này mà nhiều người đã phải chịu cảnh tiền mất tật mang.
Mới đây, Công an thành phố Vinh của tỉnh Nghệ An đã đánh sập một đường dây cho vay lãi nặng núp bóng doanh nghiệp.
Với số tiền cho vay lên tới hơn 500 tỷ đồng.
Người phụ nữ này đến cơ quan công an thành phố Vinh để trình báo việc bị các đối tượng liên tục đe dọa.
Gây sức ép và tìm cách chiếm đoạt ngôi nhà mình đang ở.
Tháng 3 năm 2021, do cần tiền làm ăn, chị đã vay hơn 3 tỷ đồng của người cho vay.
Với mức lãi suất là 8 đồng một triệu một ngày.
Tuy nhiên đến nay, số tiền mà chị phải thanh toán cho chủ nợ đã lên đến gần 8 tỷ đồng.
Do không có khả năng thanh toán lại thường xuyên bị đe dọa, chị đã đến cơ quan công an để trình báo.
Ngày 19 tháng 3 là vay 200 triệu cho đến ngày 9 tháng 5 là tổng số tiền tôi nhờ.
Học vay là 3 tỷ 400 triệu đồng.
Ngày 16 tháng 5 là tôi đã chuyển cho học 1 tỷ, chúng tôi chưa có tiền để trả số còn lại.
Ông Hùng đó mới ép tôi là nếu không có tiền thì là ông Hùng lấy ngang cái nhà của tôi.
Xác lập chuyên án đấu tranh, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Vinh xác định.
Nhóm đối tượng có biểu hiện nghi vấn hoạt động phạm tội cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Tín dụng đen là một trong những loài tội phạm gốc.
Từ đó là phát sinh rất là nhiều.
Tội phạm khác trong thời gian gần đấy, cái loại tội phạm tín dụng đen nó thay đổi các phương thức.
Thủ đoạn hoạt động cũng gây nhiều khó khăn cho lực lượng đấu tranh.
Ngày 12 tháng 7, lực lượng chức năng đã đồng loạt tiến hành khám xét 35 công ty tài chính.
Dịch vụ cầm đồ của bốn nhóm nói trên ở nhiều tỉnh thành gồm Nghệ An, Hà Tĩnh.
Con Tum, Quảng Bình, Nha Trang, bắt giữ 44 đối tượng.
Dưới hình thức cho cá nhân doanh nghiệp vay với lãi suất từ 3 đồng.
Đến 8 đồng một triệu một ngày và yêu cầu người vay viết giấy bán tài sản thế chấp.
Hoặc cho người vay cầm cố tài sản như là xe máy, ô tô, bìa đất.
Với lãi suất từ 2 đến 4 đồng một triệu một ngày.
Đã có hàng chục nghìn người trên khắp cả nước thực hiện việc vay tiền của các cơ sở trên.
Số tiền lên đến hơn 500 tỷ đồng.
Trong trường hợp người vay không trả lãi theo đúng yêu cầu hoặc thanh toán không đúng hẹn.
Nhóm các đối tượng này sẽ liên tục dùng các thủ đoạn đe dọa, uy hiếp.
Vụ việc đang được lực lượng công an tp Vinh tiếp tục điều tra mở rộng.